Hàng nghìn hecta lúa vụ đông xuân xuống giống chậm trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Vừa được bà con khẩn trương thu hoạch cuối vụ để tránh thiệt hại nặng hơn do ảnh hưởng hạn hán.
Diện tích lúa vụ đông xuân chủ yếu tập trung trên địa bàn huyện Trần Văn Thời.
Nhưng hiện nay bà con cũng đang gặp khó khăn trong việc cải tạo đất để chuẩn bị cho vụ hè thu.
Tại huyện Trần Văn Thời, khó khăn lớn nhất hiện nay là khâu vận chuyển sau thu hoạch bán cho các thương lái.
Vì hầu hết các tuyến sông đã khô cạn.
Việc vận chuyển lúa sau thu hoạch chủ yếu trên các tuyến lộ giao thông nông thôn đã làm tăng chi phí sản xuất.